Công ty cổ phần địa ốc Phú Đông Phú Đông Group đã tổ chức lễ ký kết hợp tác chiến lược với 15 đơn vị.
Là những doanh nghiệp hàng đầu và uy tín thuộc nhiều lĩnh vực nhằm phát triển mô hình nhà ở thông minh.
Phú Đông Group tiến hành ký kết với 15 đơn vị, là những doanh nghiệp hàng đầu về nhiều lĩnh vực.
Như tài chính ngân hàng, tư vấn thiết kế, cung ứng vật liệu xây dựng và dịch vụ.
Phú Đông Group chọn khác biệt để tạo nên dấu ấn vượt bậc trong lĩnh vực bất động sản.
Thông qua việc kiến tạo nên những sản phẩm tốt nhất, có giá trị gia tăng vượt trội theo thời gian.
Đặc biệt là xu thế nhà ở thông minh, mang đến trải nghiệm không gian sống vượt trội.
Nhờ vào việc áp dụng hệ thống tích hợp quản lý thông minh AI 4.0, chế độ khóa vân tay và mã số cảm ứng.
Bảo đảm tính an toàn và tiện lợi khi sử dụng.
Các căn hộ được xây dựng theo tiêu chuẩn cao cấp, hệ thống an ninh ba lớp, bảo đảm an toàn cho cư dân.